Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan vừa diễn ra hội thảo Thành phố Hải Phòng, trung tâm chế tạo mới ở miền Bắc Việt Nam.
Do Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam phối hợp với Ủy ban Đầu tư Thái Lan và Cơ quan Xúc tiến Thương mại Nhật Bản tổ chức.
Tại hội thảo, đại diện Cục Đầu tư nước ngoài khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Coi đây là một nguồn lực quan trọng trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Việc Việt Nam là nước đầu tiên trong ASEAN ký kết hiệp định thương mại tự do với Liên hiệp châu Âu vào cuối năm 2000.
Và tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương, giúp các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có Nhật Bản và Thái Lan, thuận lợi hơn trong quá trình đầu tư vào Việt Nam.
Đại diện Hải Phòng cũng đã kêu gọi doanh nghiệp Nhật Bản và Thái Lan tăng cường đầu tư vào địa phương này.
Khẳng định thành phố Cảng luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Đại diện cơ quan xúc tiến thương mại Nhật Bản cũng đánh giá cao tiềm năng môi trường đầu tư ổn định và năng động của Việt Nam.
Đặc biệt là lực lượng lao động trẻ có tay nghề cao.
Trong khuôn khổ hội thảo, đại diện các bộ ngành địa phương của Việt Nam, Nhật Bản và Thái Lan.
Đã giải đáp thắc mắc các doanh nghiệp về thủ tục, chính sách đầu tư vào Việt Nam.